Vấn đề và chính sách đi sâu phân tích cùng với khách mời ở phần sau của chương trình. Còn về tình hình thời tiết, nơi có thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước trong ngày hôm nay là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, với tiết trời được dự báo là nhiều mây, có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 80 mm. Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều và tối. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc, sét, mưa đá cấp 1. Thưa quý vị, mưa lớn vào giờ tan tầm thường gây ảnh hưởng đến giao thông. Bên cạnh việc mang theo bên mình các vật dụng che mưa cần thiết thì quý vị cũng nên bố trí lộ trình di chuyển hợp lý.
Để tránh tình trạng tắc đường, nhất là tại các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Tin an ninh trật tự cập nhật, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thị Tuyết Trang.
Sinh năm 1986, chú xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Bùi Thị Tuyết Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay mượn tiền của nhiều bị hại.
Với mục đích làm đáo hạn ngân hàng nhưng thực tế góp vốn với người khác.
Sau đó không có khả năng trả nợ. Tổng số tiền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết đang truy tìm đối tượng đập vỡ kính xe ô tô.
Để trộm cắp 50.000 đô la Mỹ.
Trước đó, khuya ngày 3 tháng 5, Công an phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tiếp nhận trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đập cửa kính ô tô lấy đi số tài sản lớn trong xe.
Theo đó, nạn nhân đậu xe trên đường 30 tháng 4, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một để đi công việc.
Khi quay trở lại thì tá hỏa phát hiện xe của mình bị kẻ gian đập kính phía giữa xe, lấy đi 50.000 đô la Mỹ để bên trong.
Thời điểm khi xảy ra vụ việc, khu vực hiện trường trời mưa lớn.
Tiếp nhận thông tin, công an thành phố Thủ Dầu Một đã trích xuất camera an ninh, lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đoàn Văn Tiến và Nguyễn Quang Vinh cùng sinh năm 2005 và cùng chú tại xã Vũ Ninh, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình về tội cướp giật tài sản.
Cụ thể, vào đêm ngày 20 tháng 4, Tiến rủ Vinh sang thành phố Nam Định cướp giật tài sản. Khi đến đường Lê Hồng Phong, phường Vị Hoàng, thành phố Nam Định.
Phát hiện một cô gái trẻ ngồi sau xe máy lưu thông trên đường phố, trên tay có cầm điện thoại di động.
Tiến và Vinh liền tăng ga áp sát và cướp giật điện thoại rồi phóng đi.
Trong lúc tăng ga bỏ chạy đến đường Thái Bình, phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định.
Hai đối tượng tiếp tục cướp giật một chiếc điện thoại di động và ví da của một cô gái trẻ đang đi trên đường.
Vào cuộc điều tra, được sự phối hợp của công an Vũ Thư và công an huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Công an thành phố Nam Định đã xác định thủ phạm của hai vụ cướp giật trên là Tiến và Vinh nên tiến hành bắt giữ, thu hồi ba điện thoại di động.
Ngoài hai vụ cướp giật điện thoại nói trên, hai đối tượng còn khai nhận đã thực hiện một vụ cướp giật điện thoại di động.
iPhone XS Max màu trắng tại đường Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định và một số vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Công an thành phố Nam Định đề nghị những ai từng bị cướp giật tài sản như tình huống trên đến đội cảnh sát hình sự trình báo.
Hoặc liên lạc điều tra viên Vũ Đức Trung, điện thoại 091 461 2291 để phối hợp giải quyết.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa hình sự.
Sơ thẩm xét xử vụ án tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và tuyên phạt bị cáo Hoàng Văn Thế.
Sinh năm 1983, ở thôn Park Phai, xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể, 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, năm 2015, Thế trốn sang Trung Quốc làm thuê, đến cuối năm 2019 trở về nhà và đã được một số người quen biết.
Đến hỏi và xin đi cùng sang Trung Quốc để làm thuê. Thế đã nhận lời và dẫn theo bốn người cùng đến tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
với tiền công là 10,5 triệu đồng một người.
Đến tháng 1 năm 2021, cơ quan công an Trung Quốc kiểm tra và phát hiện Thế cùng với hai người nữa không có giấy tờ nhập cảnh.
Nên đã bắt giam 4 tháng, sau đó phía Trung Quốc đã trao trả ba người về Việt Nam.
Tại phiên tòa, Thế thừa nhận là người trực tiếp dẫn đường đưa bốn người vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Nhưng không thu khoản tiền nào của những người này. Hội đồng xét xử tuyên phạt Hoàng Văn Thế 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 48 tháng.
Kể từ ngày tuyên án.
Sau hơn một tháng triển khai kế hoạch HP22 tuần tra, chốt điểm, mật phục, kiểm tra hành chính, vây giáp.
Các lực lượng công an trên toàn thành phố Hải Phòng đã tạo ra thế trận liên hoàn trong phòng ngừa, phát hiện.
Ngăn chặn từ sớm, từ xa và đấu tranh xử lý kịp thời các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bảo đảm an ninh trật tự, giữ cho thành phố bình yên trước thềm SEA Games 31 và các lễ hội sắp diễn ra.
Kế hoạch HP22 của Công an thành phố Hải Phòng được triển khai nhằm tạo thế chủ động phát hiện từ xa.
Phòng ngừa từ sớm và đấu tranh chấn áp các loại tội phạm trên địa bàn thành phố.
Mục tiêu của kế hoạch là giảm 5% số vụ phạm pháp hình sự so với năm 2021.
Là thực hiện chỉ đạo của giám đốc công an thành phố, chúng ta triển khai một cái kế hoạch HB2.
Giao BC02 để điều phối tất cả các tổ công tác trên toàn thành phố, luôn đảm bảo khép kín địa bàn.
Luôn đảm bảo theo tình hình thực tế của địa phương với các loại tội phạm.

đã thực hiện chỉ đạo của giám đốc ngoại hành phố chúng ta triển khai một kế hoạch để điều phúi tất cả các tổ công tác trên toàn thành phố luôn đảm bảo khép kín địa bàn
luôn đảm bảo khép kín địa bàn luôn đảm bảo khép kín địa bàn
luôn đảm bảo khép kín địa bàn
Cảnh sát hình sự, các phòng nghiệp vụ công an thành phố.
Triển khai đồng loạt các kế hoạch tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng chống các tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp.
Ngoài ra thì còn phòng chống các thanh thiếu niên tụ tập tại các tuyến đường chính ở trung tâm thành phố.
Và đặc biệt là quận Lê Chân, là cái tuyến đường cầu Giao Hai Hồ Sen.
Sau hơn một tháng triển khai kế hoạch HP22, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Có nhiều chuyển biến tích cực, rõ rệt nhất là tình trạng thanh thiếu niên đua xe.
Lạng lách đánh võng, sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn đã giảm hẳn.
Hiện tượng cướp, cướp giật ban ngày và trộm cắp ban đêm ít xảy ra.
Nhiều các cháu là trẻ tuổi, xong rồi là đầu không mũ, xong là cặp ba, cặp đôi, cặp ba, xong là.
Bốc đầu xong đua xe ở trên các tuyến đường Bùi Viện với lại đường Võ Nguyên Giáp.
Cho nên gây ảnh hưởng trật tự đến coi như là nhất là những người tham gia giao thông.
Sau khi mà được các lực lượng của công an thành phố Hải Phòng tổ chức.
Tuần tra kiểm tra rồi bắt dẹp thì là coi như tình hình này là nó ổn rất là nhiều.
Cùng với quyết tâm cao, thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Lực lượng công an toàn thành phố Hải Phòng rất cần sự ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Trong việc cung cấp thông tin về các vụ việc, hành vi vi phạm pháp luật.
Qua đó tạo điều kiện để lực lượng HP 22 hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra.
Đem lại sự bình yên cho nhân dân thành phố.
Công an tp Hà Nội vừa ra thông báo phương án phân luồng giao thông.
Tổ chức hướng đi cho các phương tiện giao thông trong dịp diễn ra.
Các hoạt động của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Từ 14 h đến 22 h ngày 12 tháng 5 diễn ra lễ khai mạc Đại hội.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Công an thành phố tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng.
Có khối lượng hàng hóa chuyên trở từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16.
Chỗ trở lên, trừ phương tiện của các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ khai mạc.
Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Mễ Trì, Châu Văn Liêm.
Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Nguyễn Hoàng, Hàm Nghi, Tân Mỹ, Hồ Tùng Mậu.
Đường gom phải đại lộ Thăng Long, đoạn từ Trung tâm Hội nghị Quốc gia đến nút giao Lê Quang Đạo.
Tại trận thi đấu tranh giải ba và trận chung kết môn bóng đá nam.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, lực lượng chức năng sẽ tiến hành phân luồng giao thông.
Trên các tuyến như buổi lễ khai mạc đại hội.
Từ 15 h đến 22 h ngày 23 tháng 5 diễn ra lễ bế mạc đại hội tại Cung Điền Kinh, Hà Nội, Trần Hữu Dực.
Tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên, trừ phương tiện của các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ bế mạc.
Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Tân Mỹ, Trịnh Văn Bô.
Công an Hà Nội khuyến khích người dân, cổ động viên đến khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Cung Điển Kinh Hà Nội và các địa điểm thi đấu sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Thưa quý vị, ngày hôm qua là ngày đầu tiên các thí sinh đang học lớp 12.
năm học hai nghìn mười năm
2022 trên cả nước chính thức thực hiện đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông theo hình thức trực tuyến.
Trên hệ thống quản lý thi tại địa chỉ là thí sinh thitotnghieptrunghocphothong edu vn.
Nhằm giúp các em nắm bắt quy trình đăng ký và giảm thiểu sai sót khi đăng ký chính thức.
Tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ cung cấp một số thông tin lưu ý.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Năm 2022, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu tất cả thí sinh phải đăng ký dự thi theo hình thức trực tuyến.
Mỗi thí sinh sẽ được cấp mã số tài khoản để đăng ký dự thi. Em cảm thấy là cách đăng ký trực tuyến này rất là tiện lợi và đơn giản và cũng không gây khó khăn gì cho chúng em ạ. Nhà trường và các thầy cô giáo ở trường đã cho em đăng ký thử trong đợt tầm mấy hôm trước ạ. Nên em thấy việc đăng ký này dễ và tiện vì em có thể đăng ký tại nhà, đỡ phải đi nộp.
Đây là lần đầu tiên Bộ Giáo dục Đào tạo triển khai thực hiện đăng ký dự thi trực tuyến.
Để tạo thuận lợi cho thí sinh.
Từ ngày 26 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã mở cổng đăng ký cho thí sinh đăng ký thử.
Nhằm giúp các em tập dượt, nắm bắt quy trình đăng ký và giảm thiểu sai sót khi đăng ký chính thức.
Bộ Giáo dục Đào tạo thì cũng đã tổ chức tập huấn cho tất cả các tỉnh thành phố trên cả nước.
Có những lực lượng thực thi để sẵn sàng giải đáp tất cả những ý kiến của các địa phương.
Để cho kỳ thi của chúng ta chuẩn bị và tổ chức an toàn, nghiêm túc, khách quan, công bằng và nhân văn.
Thí sinh hoàn toàn chịu trách nhiệm về thông tin khai trong phiếu đăng ký dự thi.
Vì vậy, trước khi khai phiếu đăng ký dự thi, thí sinh phải đọc kỹ các mục và bản hướng dẫn.
Thí sinh tự do thực hiện đăng ký dự thi trực tiếp tại đơn vị đăng ký dự thi do Sở Giáo dục và Đào tạo quy định.
Các em nhập cái số tài khoản đó vào thì một số những cái thông tin cơ bản của thí sinh.
Và những thông tin về quá trình học tập thí sinh thì cũng đã chuyển sang cái phiếu đăng ký dự thi.
Và như vậy các em chỉ cần là rà soát lại và chỉnh sửa.
Việc đăng ký kỳ thi trong khoảng thời gian 2 tuần thì cũng đủ để bọn em nghiên cứu nguyện vọng.
Cũng như là những thay đổi để xem mà có bị sai là sai sót đâu.
Một điểm mới khác của năm nay là thí sinh sẽ chỉ đăng ký dự thi tốt nghiệp.
Không đăng ký xét tuyển đại học trước kỳ thi như mọi năm.
Theo quy định mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Việc đăng ký xét tuyển vào đại học theo kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sẽ diễn ra.
Sau khi có điểm thi.
Các thí sinh sẽ đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Từ ngày 4 tháng 5 đến 17 h ngày 13 tháng 5.
Và trong quá trình điền phiếu đăng ký trực tuyến dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì có thể xảy ra tình huống phát sinh.
Sau đây là giải pháp để giúp cho các thí sinh điền hồ sơ thành công và chính xác. Một.
Cần chuẩn bị thông tin cá nhân và các thông tin liên quan.
Để đăng ký thành công và chính xác.
Thí sinh chuẩn bị thông tin cá nhân và các thông tin liên quan trong phiếu đăng ký.
Thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hoặc số định danh cá nhân.
Các thông tin cần kê khai theo mẫu phiếu dự thi.
Các tài liệu, minh chứng cần thiết nếu có.
Các số điện thoại hỗ trợ đăng ký. 2.
Sau khi nhận tài khoản, thí sinh cần.
Kiểm tra các thông tin cá nhân liên quan.
Kiểm tra tài khoản và đổi mật khẩu.
Đăng xuất và đăng nhập lại với mật khẩu mới.
Ghi lại thông tin tài khoản và mật khẩu để sử dụng trong trường hợp cần thiết.
Khi nộp phiếu đăng ký xét công nhận tốt nghiệp.
Thí sinh phải nộp đầy đủ minh chứng liên quan.
Đến các thông tin được hưởng ưu tiên, khuyến khích nếu có. 4.
Một số tình huống có thể phát sinh với tài khoản.
Khi đăng ký và giải pháp xử lý.
Nếu chưa có căn cước công dân, chứng minh nhân dân hoặc số định danh cá nhân.
Các thí sinh sẽ được hệ thống quản lý thi cấp cho một mã số.
Gồm 12 ký tự làm tài khoản truy cập hệ thống.
Trong trường hợp thí sinh quên tài khoản và mật khẩu.
Thì có thể liên hệ với đơn vị đăng ký dự thi để cấp lại.
Thông tin đăng ký hoặc kế thừa từ cơ sở dữ liệu ngành chưa đúng.
Thì các thí sinh có thể thực hiện chỉnh sửa.
Nếu không được, hãy báo cho các thầy cô giáo phụ trách.
Trong quá trình đăng ký dự thi bị nghẽn mạng.
Các thí sinh không nên cố gắng truy cập lại ngay.
Hãy chờ khoảng 15 đến 30 phút sau truy cập lại.
Khi có vướng mắc, cần liên hệ ngay với giáo viên được giao nhiệm vụ hỗ trợ của nhà trường hoặc liên hệ với tổng đài hỗ trợ 1800 8000 nhánh số 2. Tiếp theo là cụm chính sách đáng chú ý. Phó Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản về việc thực hiện ký xác nhận.
hoặc liên hệ với tổng đài hỗ trợ một nghìn tám trăm linh tám nghìn nhánh số hai
tiếp theo là cụm chính xác
Và thông tin cá nhân của người dân theo quy định. Ban tổ chức Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi các cơ quan, đơn vị và các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Về đăng ký nhu cầu tiếp nhận sinh viên tốt nghiệp xuất sắc đến năm 2025.
Việc này nhằm thực hiện nghị định số 140 của Chính phủ.
Về chính sách thu hút, tạo nguồn cán bộ từ sinh viên tốt nghiệp xuất sắc.
Cán bộ khoa học trẻ, đồng thời để có cơ sở phối hợp.
Với các trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Giả soát, tuyển chọn phù hợp với nhu cầu của từng địa phương, cơ quan, đơn vị.
Xây dựng kế hoạch tiếp nhận sinh viên tốt nghiệp xuất sắc.
Về công tác tại các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Người lao động là lái xe công nghệ cần được tiếp cận, tham gia.
Và hưởng lợi từ các chương trình, dịch vụ an sinh xã hội.
Đặc biệt là bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Đây là khuyến nghị của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đối với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng nhằm để hoàn thiện hệ thống an sinh xã hội.
Bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích chính đáng của người lao động.
hiện cả nước có khoảng hai trăm linh lái xe công nghệ
Xe công nghệ, mô tô, ô tô, cung cấp dịch vụ chở người.
hoặc vận chuyển thức ăn, hàng hóa được điều hành trên nền tảng công nghệ.
Những số báo ra sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật?
Quý vị sẽ cùng với tôi điểm qua những số báo này.
Trung ương Hội Nghề cá Việt Nam vừa có công văn phản đối phía Trung Quốc.
đơn phương cấm đánh bắt cá ở biển đông năm hai nghìn hai mươi hai

Thông tin này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Công văn của Hội nghề cá Việt Nam nêu rõ, vừa qua phía Trung Quốc đã ban hành.
Lệnh cấm đánh bắt cá trên Biển Đông dự kiến trong thời gian 3 tháng.
Tính từ ngày 1 tháng 5, bao gồm một phần vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Và quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Đây là hành động đơn phương, lặp lại và phi lý của phía Trung Quốc.
Đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam, vi phạm luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước của liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Và các văn bản pháp lý quốc tế liên quan, đi ngược lại với tuyên bố.
Về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Trung ương Hội nghề cá Việt Nam nhấn mạnh việc ban hành lệnh cấm đánh bắt cá.
Trên Biển Đông lặp lại hàng năm và kéo dài, làm gia tăng nguy cơ đụng độ.
Giữa tàu cá của ngư dân Việt Nam với lực lượng hải cảnh phía Trung Quốc.
Cản trở hoạt động bình thường của tàu cá và ngư dân Việt Nam.
Trên vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Theo Bộ Công Thương, trong quý 2, nguồn cung xăng dầu dự kiến vào khoảng 6.
triệu mét khối.
Nhu cầu tiêu dùng chỉ khoảng 5,2 triệu mét khối nên đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng.
Trong nước và thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Theo Bộ Công Thương, tổng nhu cầu xăng dầu cho thị trường trong nước.
Cả năm 2022 dự kiến vào khoảng 20,6 triệu mét khối, trong đó phần đáng kể.
Đến từ nguồn nhập khẩu nhằm bù đắp phần thiếu hụt từ nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Để đảm bảo tốt nguồn cung xăng dầu trong nước, Bộ Công Thương đã chỉ đạo.
Các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu tăng cường lượng nhập khẩu.
Đồng thời phân giao sản lượng nhập khẩu xăng dầu tăng thêm trong quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Cho 10 thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu nhằm bổ sung nguồn thiếu hụt.
Bộ Công Thương dự kiến nguồn cung xăng dầu trong quý 2 vào khoảng 6,7 triệu m ba.
Từ các nhà máy sản xuất trong nước, nguồn nhập khẩu vào khoảng 1,5 triệu m ba.
Và nguồn tồn kho từ quý I chuyển sang là 1,5 triệu m ba.
Với nguồn cung như trên, Bộ Công Thương khẳng định sẽ đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng.
Của quý 2 và tồn kho gối đầu sang quý 3 khoảng 1,5 triệu mét khối.
Miễn phí cầu đường đối với ô tô phục vụ SEA Games 31.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông thông báo bộ nhận diện phương tiện.
Tới các đơn vị liên quan để phục vụ công tác dẫn đoàn và điều tiết giao thông.
Trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Tổng cục Đường bộ được giao thông báo bộ nhận diện phương tiện.
Phục vụ SEA Games 31 tới các đơn vị quản lý, khai thác tuyến giao thông đang thu phí.
Gồm Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Các nhà đầu tư bot, các doanh nghiệp dự án trên địa bàn 12 tỉnh thành phố.
Tổ chức SEA Games 31 để hỗ trợ tạo điều kiện mở trạm thu phí miễn phí.
Trong thời gian diễn ra đại hội.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay thì có đăng tải bài viết với nhan đề.
Đó là hỗ trợ tiền thuê nhà triển khai chậm, công nhân sốt ruột.
Nội dung bài viết đề cập đến chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà trọ.
Cho người lao động đang làm việc tại doanh nghiệp hay là quay lại thị trường lao động.
Là rất nhân văn nhằm hỗ trợ người lao động vượt qua khó khăn.
Nhưng đến nay việc triển khai còn rất chậm.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội tp Hcm cho biết danh sách người lao động đề nghị.
Hỗ trợ tiền thuê nhà, các đơn vị gửi cơ quan bảo hiểm xã hội nơi quản lý.
Thu bảo hiểm xã hội qua giao dịch điện tử hoặc là cổng dịch vụ công.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Hoặc là gửi hồ sơ giấy qua dịch vụ bưu chính, đồng thời gửi file dữ liệu.
Qua địa chỉ email hoặc Zalo của chuyên viên quản lý thu của đơn vị.
Nếu đơn vị thực hiện lập hồ sơ không đúng đối tượng theo quy định.
Chậm trễ hồ sơ làm ảnh hưởng đến quyền lợi của người lao động.
Thì phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Cũng trong sáng nay thì báo Kinh tế và Đô thị đã đăng tải bài viết.
Với nhan đề đó là luật giao thông đường bộ nhiều bất cập và cần phải sửa đổi.
Bài viết đề cập đến việc sau hơn 13 năm thực hiện.
Luật giao thông đường bộ năm 2008 đã hoàn thành vai trò và sứ mệnh lịch sử của mình.
Nếu tiếp tục kết cấu trong một luật như hiện nay.
Thì không thể quy định được đầy đủ, rõ ràng và khó có sự liên kết chặt chẽ.
Giữa các nội dung chế định của từng lĩnh vực hoặc là nội dung quá lớn.
Thực tiễn đòi hỏi phải xây dựng các luật chuyên ngành để điều chỉnh từng lĩnh vực cụ thể.
Trong đó xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ để xây dựng thói quen.
Ý thức tự giác và hình thành văn hóa giao thông hiện đại.
Mang tính ổn định lâu dài, khắc phục được những tồn tại và yếu kém hiện nay.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Và tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những nội dung chính đã phát trong chương trình sáng ngày hôm nay.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết để vay mượn tiền của nhiều bị hại.
Sau đó không có khả năng trả nợ.
bùi thị thuyết trang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Chú huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã chiếm đoạt tổng số tiền 10,9 tỷ đồng.
Với hành vi này, Trang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang truy tìm đối tượng đập vỡ kính xe ô tô.
Để trộm cắp 50.000 usd vào đêm ngày 3 tháng 5 trên địa bàn phường Phú Hòa.
Nạn nhân cho biết đậu xe trên đường 30 tháng 4, phường Phú Hòa để đi công việc.
Nhưng khi quay trở lại thì phát hiện xe đã bị đập kính phía giữa, 50.000 đô la Mỹ để bên trong cũng không còn.
Công an thành phố Hà Nội đã ra thông báo phương án phân luồng giao thông, tổ chức hướng đi cho các phương tiện giao thông.
Trong dịp diễn ra các hoạt động của SEA Games 31 tại các trục đường gần với sân vận động Mỹ Đình.
Công an Hà Nội khuyến khích người dân, cổ động viên khi đến khu vực tổ chức SEA Games sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Ngày 4 tháng 5 là ngày đầu tiên các thí sinh đang học lớp 12.
Năm học 2021 2022.
Trên cả nước chính thức thực hiện đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông theo hình thức trực tuyến trên hệ thống quản lý thi tại địa chỉ.
Nhằm giúp các em nắm bắt quy trình đăng ký và giảm thiểu sai sót khi đăng ký chính thức.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đưa ra một số thông tin lưu ý cho thí sinh khi đăng ký thi trực tuyến.
Phó Chủ tịch Ubnd.
Dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản về việc thực hiện ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Ubnd tp giao người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín thực hiện ký số xác nhận tiêm chủng cho người dân.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc ký số xác nhận tiêm chủng vaccine covid mười chín.